Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh đã suy yếu nên trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi và có sương mù vào lúc sáng sớm.
Trưa chiều hưởng nắng với mức nhiệt giao động trong khoảng là từ 20 đến 27 độ.
Sau đó sang ngày 20, do sự mở rộng của vùng áp thấp nóng phía Tây, khu vực sẽ có nắng nhiều hơn, cùng nền nhiệt tăng từ 2 đến 3 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa, với mức nhiệt trưa chiều giao động là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó do chịu ảnh hưởng nhiều hơn của vùng áp thấp nóng nên khu vực sẽ có nắng nhiều hơn, cùng nền nhiệt cũng tăng nhanh hơn tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Cục bộ tại mỏm Tây Bắc có nắng nóng khi mức nhiệt cao nhất có thể đạt mức là 35 độ.
Quá trình suy yếu của khối không khí lạnh cũng khiến cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn duy trì trời nhiều mây và có sương mù nhẹ.
Tuy nhiên cũng từ ngày 20 trở đi, cùng với sự phát triển của vùng áp thấp phía Tây, nên miền Trung sẽ có nắng mạnh và nhiệt độ tăng nhanh, cao nhất trong 3 ngày tới dao động là từ 29 đến 32 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có thể có nắng nóng cục bộ đạt mức là trên 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng phổ biến là chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt cũng tăng dần, ngày đêm giao động là từ 22 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai vẫn có khả năng xuất hiện mưa trái mùa vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây thì có nắng nhưng cường độ thì không quá mạnh, với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 18 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai cũng có thể có mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cũng có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
còn ban ngày thì khu vực có nắng nhiều với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ hai mươi ba đến ba mươi bốn độ có nơi còn cao hơn